Đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ và các thành viên tổ công tác làm việc với Quảng Bình để kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi làm việc, tổ công tác đã nghe báo cáo của tỉnh Quảng Bình trong thời gian vừa qua.
Theo đó, sự cố ô nhiễm môi trường biển thời gian qua đã ảnh hưởng trực tiếp đến nền kinh tế xã hội và đời sống của người dân trong tỉnh.
Tổng giá trị thiệt hại tính đến ngày 30 tháng 11 năm 2016 là hơn 2.588 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ Mai Tiến Dũng chỉ đạo đối với số hải sản hơn 500 tấn đã bị tiêu hủy thì chậm nhất đến ngày 20 tháng 10, tỉnh Quảng Bình phải trả tiền bồi thường cho các doanh nghiệp.
Số còn lại hơn 2.600 tấn hải sản được chứng nhận đạt tiêu chuẩn an toàn phải kê khai để bồi thường, hỗ trợ tiêu thụ mức 30% giá trị lô hàng.
Và sớm trả tiền bù giá cho doanh nghiệp trước ngày 25 tháng 12, bảo đảm chính xác và đúng đối tượng.